Rộng hơn so với lúc đầu. Phương tiện giao thông cơ giới đường bộ từ 4 chỗ ngồi trở lên phải trang bị một bình bột dưới 4 kg hoặc bình bọt chữa cháy loại dưới 5 lít, hoặc bình nước với chất phụ gia chữa cháy dưới 5 lít, hoặc bình khí CO2 chữa cháy dưới 4 kg.
Gọi điện cho số điện thoại cứu hỏa 114 hoặc các cơ quan chức năng để xử lý đám cháy.
Gặp thì mình trên đường chắc chắn là anh hoặc mọi người đều đi đường đều những cái thấy cái hiện tượng cháy xe như thế.
Nhất là cái mùa này là cái mùa mà mùa hè phơi rơm rạ của nông dân ấy, mà chúng ta đi qua chúng ta không để ý.
Mà những cái rơm rạ nó bám vào thành xe, bám vào gầm xe là chỉ đi một đoạn đường lâu mà chúng ta không kiểm tra nó sẽ bô, nó làm nóng lên và sẽ bốc cháy từ gầm xe bốc cháy lên.
Và một nguyên nhân nữa là nhiều cái xe mà chúng ta để lâu, để lâu.
Để trong gara thì chuột nó rất thích làm tổ trong cái khoang máy.
Mà khi nó làm tổ đấy rồi thì nó sẽ có rác này, rồi có những vật liệu dễ cháy này, ni lông này.
Lá cây này có để đấy và khi chúng ta chạy nóng lên thì cũng dễ bốc cháy.
Là bây giờ thì nói thật là xe thì bây giờ cũng là xe mới nhiều rồi.
Chứ đúng như ngày xưa xe cũ là rất nhiều cái hiện tượng là do bình xăng nữa.
Bình xăng là một, ống dẫn xăng, ống dẫn xăng lâu năm thì nó sẽ tạo cái chân chim.
Thì khi chạy nó sẽ làm cho đàn hồi và nó sẽ rỏ giọt ra thì cũng rất là dễ cháy.
Hoặc cái bình xăng ấy nó bị han rỉ.
Bộ phận làm mát là gì? Nó sẽ luôn luôn có quạt gió để nó làm mát cái két nước ấy.
Thì nhiều khi là lái xe không kiểm tra.
Hoặc là xe cũ, cái két nước nó hết nước mà không tiếp nước vào.
Thì dọc đường đi nóng lên ấy thì cái két nước đấy nó sẽ cạn khô hết nước.
Và cái quạt làm gió cũng có là một phần nữa.
Thì dọc đường đấy thỉnh thoảng các bạn hay gặp đấy là nhiều lái xe bung nắp lên đấy.
Và mở nắp lên là khói mù lên là chẳng qua là két nước nó cạn nước rồi.
Cái nước cạn nước rồi và quạt gió không làm việc, khô hết két nước.
Thì cái đấy mà nếu mà chúng ta không phát hiện sớm thì chúng ta cũng sẽ bị cháy xe ở cái trường hợp đấy.
Nguyên nhân cháy xe ở ô tô rất đa dạng. Chúng ta có thể liệt kê ra một số như.
Chập cháy do điện từ ắc quy hoặc những đường dây dẫn điện.
Hệ thống làm mát của xe bị quá tải hoặc hết nước, dẫn đến hệ thống máy trên xe quá nhiệt gây ra cháy xe.
Xe gặp phải một số vấn đề bên ngoài như vướng phải rơm rạ, ni lông, rác trong quá trình.

Với những chiếc xe lâu không sử dụng, có thể bị chuột vào làm tổ bên trong, cắn hỏng đường dây điện, dẫn tới chập cháy.
Việc lắp đặt thêm đèn, loa cũng có thể khiến cho hệ thống điện bị quá tải.
Ở những chiếc xe ô tô đã cũ, bình xăng hay hệ thống dẫn xăng tới động cơ có thể bị rò rỉ, gặp phải nguồn điện phóng ra từ buji.
ra từ buzi gây ra chảy lớn
Vậy thì đâu là những
Kỹ năng quan trọng để phòng tránh nguy cơ cháy.
Ở phương tiện ô tô.
Và các cái bạn bạn ấy làm xe.
Thì nhiều bạn là cũng chỉ là theo.
Một cái thị hiếu thị trường bạn làm thôi chứ không.
Kinh nghiệm. Đấy, cho nên các bạn.
Không có những cầu chì ngắt, không thiết.
Bị đo dòng điện. Nên nếu mà.
Khuyến cáo nếu mọi người muốn lắp thêm.
Gì thì nên chúng ta nên.
Vào hãng để hãng tư vấn cho chúng ta.
Nên lắp cái gì và nên không lắp cái gì.
Và có đồng hồ thước đo.
Rồi trước khi lắp vào những cái thiết bị.
Là chúng ta có những cầu chì để không may chập cháy là ngắt được ngay.
Chứ nếu mà làm ẩu thì rất là dễ bị.
Đấy, cho nên là.
Tất cả chúng ta mà đi trên đường.
Mà không tránh được khỏi những cái đống rơm kia.
Vì là hết cái đường đi rồi.
Thì sau khi đi qua chúng ta nên kiểm tra.
Đấy, các bạn thấy không? Đây, những cái rơm này nó.
Quấn vào xe mình nếu mà chúng ta chỉ đi một đoạn nữa.
Là ống bô và máy sẽ làm và cháy xe.
Để đảm bảo cho mọi chuyến đi an toàn và thuận lợi.
Chúng ta sẽ thường xuyên vào hãng.
Để kiểm tra định kỳ cho xe của chúng ta.
Để tránh việc cháy nổ đối với xe ô tô.
Chúng ta nên chuẩn bị cho mình.
Một số kỹ năng.
Đối với những chiếc xe ô tô lâu không sử dụng.
Cần kiểm tra trước khi sử dụng.
Để tránh các yếu tố gây cháy.
Tránh lắp đặt quá nhiều hệ thống loa.
đèn điện có thể dẫn tới quá tải hệ thống điện.
Luôn kiểm tra định kỳ.
Thay mới những bộ phận đã cũ và xuống cấp.
Để đảm bảo chiếc xe luôn vận hành một cách an toàn.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân cũng như mọi người xung quanh.
Chúng ta nên kiểm tra xe định kỳ, luôn ở mức an toàn, đúng kỹ thuật để tránh được những rủi ro đáng tiếc về người và của.